Cập nhật ca mắc mới tối ngày 8 tháng 2. Hướng dẫn mới nhất, F0 kèm bệnh nền có thể cách ly tại nhà. Vì sao số ca mắc mới của Hà Nội đi ngang nhưng tử vong vì Covid-19 tăng cao? Mắc Covid-19 có kết quả dương tính kéo dài nhiều ngày nguy hiểm thế nào? Sau Tết, số ca mắc Covid-19 tăng mạnh ở
Mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin Covid-19 tối hàng ngày trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thanh Thảo rất vui khi được đồng hành cùng với quý vị trong bản tin tối nay.
Để mở đầu bản tin, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi số ca mắc COVID-19 mới nhất tối ngày 8 tháng 2 mà chúng tôi vừa cập nhật.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 8 tháng 2 năm 2021.
Về tình hình dịch covid mười chín, thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 7 tháng 2 đến 16 h ngày 8 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 21.909 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 21.901 ca ghi nhận trong nước, tăng 5.092 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 14.982 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.903, Nghệ An một ba trăm linh.
Hải Dương 1.245, Thanh Hóa 998, Hòa Bình 944, Bắc Ninh 897, Vĩnh Phúc 891, Nam Định 886, Đà Nẵng 854, Hải Phòng 830, Phú Thọ 769, Thái Nguyên 649, Bình Định 571, Bắc Giang 498, Thái Bình 398, Quảng Nam 364, Lâm Đồng 352, Quảng Ninh ba trăm.
Ninh Bình 332, Đắk Lắc 313, Hà Tĩnh 299, Tuyên Quang hai trăm linh.
Thừa Thiên Huế 252, Quảng Bình 242, Hưng Yên 240, Cà Mau 227, Quảng Trị 225, Gia Lai 220, Con Tum 207, Hà Nam 189, Khánh Hòa 183, Lào Cai 183, Bình Phước 181, Quảng Ngãi 177, Sơn La 175.
Lạng Sơn 166, Bà Rịa Vũng Tàu 161, Yên Bái 158, Đắk Nông 146, Phú Yên 137, Thành phố Hồ Chí Minh 116, Hà Giang 107, Cao Bằng 105, Lai Châu 99, Vĩnh Long 88, Bình Thuận 72, Bến Tre 70, Tây Ninh 67, Kiên Giang 59, Trà Vinh 57, Bạc Liêu 52, Bắc Cạn 39, Đồng Tháp 34, Sóc Trăng 30.
Cần Thơ 28, Điện Biên 21, Bình Dương 19, Tiền Giang 17, Ninh Thuận 9, Lộc An 9, An Giang 9, Hậu Giang 9 và Đồng Nai 5.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó, gồm có Điện Biên giảm 220, Quảng Nam giảm 97 và Hà Nội giảm 85.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, gồm có Nghệ An tăng 470, Hải Dương tăng 400, Bắc Ninh tăng 300.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.408 ca một ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, tại thành phố Hồ Chí Minh 92, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng và Ninh Bình mỗi nơi một ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, có 2.380.695 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 24.111 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.373.577 ca.
Trong đó có 2 123 960 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh 514.649, Bình Dương 293.000, Hà Nội 153.899, Đồng Nai 99.965 và Tây Ninh 88.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh. Bộ.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.397 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.126.777 ca.
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.263 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.489 ca, thở oxy dòng cao HFNC 365 ca, thở máy không xâm lấn 57 ca, thở máy xâm lấn 336 ca và can thiệp ECMO 16 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 7 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 8 tháng 2, ghi nhận 97 ca tử vong, tại thành phố Hồ Chí Minh 3 ca, trong đó có một ca từ An Giang chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 19, Bình Định 8, Đồng Nai 8, Thừa Thiên Huế 7, Bình Phước 5, Hải Phòng 5, Quảng Ngãi 5, Bến Tre 4, Đồng Tháp 4, Bình Thuận 3, Cần Thơ 3, Đà Nẵng 3, Hậu Giang 2, Khánh Hòa 2.
Ninh Bình 2, Vĩnh Phúc 2, An Giang 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bạc Liêu 1, Bắc Ninh 1, Đắk Lắc 1, Hải Dương 1, Kiên Giang 1, Lâm Đồng 1, Lào Cai 1, Quảng Nam 1, Sóc Trăng 1 và Thái Bình 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.521 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên
225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 cách ly y tế tại nhà.
Theo đó, F0 có bệnh nền có thể được cách ly tại nhà nếu tình trạng ổn định.
Không có dấu hiệu viêm phổi và đủ khả năng tự chăm sóc.
Hướng dẫn quản lý người mắc covid mười chín mới nhất của Bộ Y tế quy định F có bệnh nền nhưng đang điều trị ổn định.
Là một tiêu chí lâm sàng để được cách ly tại nhà.
Cụ thể, F phải đảm bảo 3 tiêu chí lâm sàng sau.
Là người mắc COVID-19 được khẳng định nhiễm SARS-CoV-2 bằng xét nghiệm.
RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên theo quy định hiện hành.
Không có triệu chứng lâm sàng hoặc có triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ như sốt.
Ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi, tiêu chảy, chảy mũi, mất mùi, mất vị.
Không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy, nhịp thở nhỏ hơn 20 lần một phút.
SPO2 lớn hơn 96% khi thở khí trời, không có thở bất thường như thở rên, rớt lõm lồng ngực.
Phập phồng cánh mũi, thở khò khè, thở rít ở thì hít vào.
Không mắc bệnh nền hoặc có bệnh nền nhưng đang được điều trị ổn định.
Ngoài ra, f phải có khả năng tự chăm sóc bản thân.
Có thể tự chăm sóc bản thân như ăn uống, tắm rửa, giặt quần áo, vệ sinh.
Và có thể tự theo dõi tình trạng sức khỏe theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Có khả năng liên lạc với nhân viên y tế để được theo dõi, giám sát và khi có tình trạng cấp cứu.
Có khả năng giao tiếp và sẵn có phương tiện liên lạc như điện thoại, máy tính.
Trường hợp người mắc covid 19 không có khả năng tự chăm sóc.
Gia đình phải có người chăm sóc đáp ứng hai yêu cầu trên.
Trước đây tại quyết định số 4038 để được tự cách ly tại nhà.
Ngoài việc không có dấu hiệu viêm phổi, khó thở.
Người mắc covid mười chín còn phải đáp ứng các tiêu chí khác như.
Đã tiêm đủ hai mũi hoặc một mũi vaccine phòng covid mười chín sau mười bốn ngày.
Hoặc không có bệnh nền, không đang mang thai.
Như vậy, theo hướng dẫn mới, kể cả người có bệnh nền, phụ nữ có thai.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine cũng có thể được tự điều trị COVID-19 tại nhà.
Nếu có đáp ứng các tiêu chí lâm sàng và khả năng tự chăm sóc. Tình hình dịch bệnh tại Hà Nội.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình